Cơ quan an ninh điều tra Công an Nghệ An vừa mới ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam Nguyễn Năng Tĩnh về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quy định tại khoản 1 điều 117 Bộ Luật Hình sự.
Đối tượng Nguyễn Năng Tĩnh, giáo viên trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Nghệ An.
Là đối tượng có hoạt động móc nối, lôi kéo và chịu sự tác động của một số đối tượng cực đoan, phản động trong và ngoài nước.
Trên Facebook cá nhân của mình, Nguyễn Năng Tĩnh đã đăng tải, chia sẻ các bài viết, video, hình ảnh.
Có nội dung tuyên truyền, xuyên tạc đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Nhằm mục đích chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 27 tháng 5, cơ quan chức năng khẳng định đủ cơ sở để ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam bị can Nguyễn Năng Tĩnh về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.